Bởi đây là cái Tết đầu tiên bà con được đón ánh sáng điện lưới quốc gia.
Do địa hình đặc thù vùng, quá trình đưa điện sáng vẫn còn nhiều trắc trở, nhất là các vùng lõm, thung lũng vùng sâu.
Trong thời điểm cận Tết, điện sáng vẫn tiếp tục được đưa về làng bản vùng sâu của tỉnh Quảng Ngãi.
Những ngày chuẩn bị đón Tết Nguyên đán vừa qua, các đơn vị thi công đã gấp rút lắp đặt hai trạm biến áp có dung lượng 50 kV và gần 1.500 m đường dây hạ áp ở làng Bưng, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Nguồn điện ổn định, an toàn sẽ giúp 80 đồng bào Hơ Rê có thêm điều kiện sinh hoạt sau nhiều năm mỏi mòn mong chờ. Trước đây là ở miền núi này không có điện rồi, hôm một mì đi bọn đêm bọn nhân cực kỳ quá. Bây giờ là có điện rồi, dần dần mừng lắm. Tết này đây có điện thì chắc bây giờ vui hơn.
Quảng Ngãi hiện có khoảng 20% làng bản miền núi chưa tiếp cận được điện lưới quốc gia.
Trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, Quảng Ngãi đã đóng điện cho 6 trạm biến áp, kéo điện về các vùng xa, cung ứng điện cho hơn 200 hộ đồng bào Hơ Rê, Ca Dong tại các huyện miền núi của tỉnh.
Cũng từ năm 2017 đến nay, 80% vùng sâu, vùng xa, miền núi của tỉnh đã được phủ lưới điện quốc gia.
Mục tiêu của tỉnh Quảng Ngãi là trong năm nay.
Sẽ bảo đảm 100% người dân vùng sâu vùng xa đều có điện.
Mặc dù cuối năm có cái công trình dự án đầu tư xây dựng mới rất là nhiều.
Tức là nhu cầu lắp đồng hồ rất là nhiều.
Nhưng mà Điện lực Sơn Hà cũng cố gắng hoàn thành trước Tết.
Tức là tất cả các cái trạm mà đã là đưa vào vận hành lắp đặt công tơ để có điện cho bà con.
Còn tại xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, công ty điện lực Sơn La vừa phối hợp cùng Sở Công Thương tỉnh.
Tổ chức nghiệm thu, đóng điện các trạm biến áp thuộc dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, hơn 2.000 hộ dân vùng cao được sử dụng điện lưới trước Tết Nguyên đán.
Tại khu vực trạm biến áp Bản Cang, xã Triềng Hạc.
Từ sáng sớm, bà con các dân tộc ở nơi đây đã có mặt để chứng kiến lễ đón và cấp điện lưới quốc gia.
Sau nhiều năm chờ đợi, hôm nay bà con ở đây đã chính thức có điện để sử dụng.
Chúng tôi là mong mỏi sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, đặc biệt là cái điện lưới quốc gia cho đến bản này là cái sự mong mỏi rất lớn.
Cả bản ấy rất vui mừng phấn khởi, nhân dân già trẻ cả tối hôm qua là không ngủ vì phấn khởi quá.
Một là để nghe Chủ tịch nước chúc Tết của nhân dân. Cái thứ hai nữa là sẽ còn được xem cái pháo hoa người ta bắn lên để xem cái ảnh đấy.
Mới là cảnh Tết.
Còn sắm ở nhà nói chung là có chiếc tivi xem là được rồi.
Từ trước đến nay, việc thắp sáng của bà con chủ yếu là bằng đèn dầu, nấu ăn hàng ngày chủ yếu bằng bếp củi.
Các phương tiện thông tin nghe nhìn hầu như không có.
Sự mong mỏi có điện lưới của người dân ở đây đã kéo dài hàng chục năm qua.
Việc có điện trước dịp Tết cổ truyền của dân tộc càng có ý nghĩa hơn đối với các hộ dân ở nơi đây.
Trong dịp này, gần 150 hộ dân tại ba bản khác của xã Triềng Hạc.
Cũng được cấp điện lưới quốc gia.
Đây là những bản cuối cùng của huyện Yên Châu chưa có điện lưới.
Sau khi đóng điện bốn bản trên, trên địa bàn huyện Yên Châu đã bảo đảm 100% số xã, số bản có điện.
Qua đó, góp phần nâng tỷ lệ hộ dân có điện trên địa bàn toàn tỉnh Sơn La lên 96%.
Ở góc độ khi có cái điện lưới này về thì cái sự phấn khởi, vui mừng của bà con nhân dân là rất là lớn.
Bởi vì thông qua cái chương trình dự án điện dân tộc.
Này triển khai về đối với bà con nhân dân ở chỗ bản Cang.
Thì cái sự hưởng lợi từ bà con so với các bản khác thì là sau cùng.
Nên là bà con cũng rất là mong mỏi.
Đưa điện về cho 180 hộ dân ở đây với điều kiện thời tiết rất là khó khăn.
Nhưng mà đơn vị thi công thì cùng với công ty Sơn La đã hoàn thành cái nhiệm vụ.
Và cũng như cái chủ trương của tỉnh đưa ra là đảm bảo đến trước Tết Nguyên đán này.
Là tổng số hộ dân trên địa bàn tỉnh Sơn La sẽ nâng lên tỷ lệ là 96% số hộ dân có điện.
Có thể thấy rằng việc đưa điện lưới về các vùng lõm, các thôn bản.
Có ý nghĩa vô cùng lớn, đáp ứng niềm mong mỏi của bà con đồng bào miền núi.
Đưa điện về làng ngày cận Tết, hy vọng bà con làng bản đón xuân ấm áp, đủ đầy hơn.
Giờ tối, máy sắt gạo của gia đình chị Giàng Thị Tằng, thôn Ải Nam.
Thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vẫn hoạt động hết công suất.
để phục vụ nhu cầu của gia đình
Nhu cầu xay sát của người dân trong thôn.
Không còn giống như trước kia, nguồn điện chưa kéo đến tận thôn Ải Nam.
Nên người dân thường không sử dụng được điện vào những giờ cao điểm.
Thế nhưng ngày nay họ đã có thể sử dụng mọi lúc.
Vào dịp này, máy sát chạy liên tục.
Tối rồi cũng vẫn sát gạo phục vụ bà con chuẩn bị đón Tết.
Tết này có điện lưới quốc gia về tận thôn bản rồi nên xát gạo thuận tiện hơn.
Có máy sát, phụ nữ cũng làm được, tiện lắm.
Có một số gia đình người ta có thì cũng gọi là cũng có cái máy xay xát.
Nói thật ra có cái điện lên rồi thì bà con cũng đỡ được một phần, gọi là có ánh sáng này, có đủ điện sáng này.
Đủ điện là được xem tivi này, được xem khoa học kỹ thuật này, gọi là biết xây dựng cuộc sống.
Ở bản Ải Nam, đời sống của người dân.
Vẫn còn nhiều khó khăn.
Nhưng điện về đồng nghĩa với việc cơ hội làm kinh tế của người dân thêm rộng mở.
Họ tin tưởng rằng cuộc sống sẽ thay đổi từ đây.
Cái đói, cái nghèo giờ sẽ không còn đeo bám bản người Mông này nữa.
Cuộc sống của bà con cũng đã được thay đổi, thay đổi rõ rệt.
Từ đó thì bà con cũng mua được một số trang thiết bị đồ điện trong gia đình.
Thì ngày xưa thì ví dụ như là nấu cơm này, giặt quần áo này.
Thì phải chia ra mỗi người làm một việc.
Thế nhưng mà bây giờ thì một người cũng có thể làm một lúc hai ba việc luôn.
Qua cái cảm nhận của chúng tôi và cũng là cán bộ công nhân viên ngành điện.
Thì cũng tham gia đón Tết với bà con nhân dân.
Đặc biệt là trong những ngày giáp Tết.
Tôi thấy chúng tôi thấy là cái bà con nhân dân rất phấn khởi.
Mà khi được có được cái điện lưới quốc gia đến các cái hộ gia đình, các cái thôn bản.
Con đã sắm sửa được các cái tivi, các cái thiết bị truyền hình để xem rồi.
Cũng như là các hoạt động văn hóa văn nghệ vào ngày đón giao thừa hoặc là cái lễ hội đầu xuân.
Thì cũng đã thực hiện tốt về công tác ví dụ như là cái hệ thống truyền thanh, truyền hình.
Đã đến được với bà con thôn bản và đã nâng cao được cái đời sống văn hóa dân trí của bà con nhân dân.
Nhiều năm nay, chương trình đưa điện đến các thôn bản đã nhận được sự quan tâm chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước, chính phủ và sự thực hiện tích cực của các cấp chính quyền địa phương và ngành điện.
Hiện nay, tỷ lệ những hộ dân chưa được sử dụng điện lưới chỉ còn ở con số 1%.
Thế nhưng những vùng này vẫn là vùng sâu, vùng xa, dân cư sinh sống thưa thớt.
Còn nhiều khó khăn cho việc đi lại nên việc đầu tư hệ thống lưới điện sẽ rất tốn kém.
Mỗi năm, dòng điện vẫn chảy không ngừng về thôn bản, mang theo niềm tin và kỳ vọng về một mùa xuân no ấm.
Đây cũng là tiền đề quan trọng để đồng bào vùng cao vươn lên phát triển kinh tế.
Làm đổi thay tích cực.
Bộ mặt nông thôn.